Tại Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã có buổi tiếp trưởng đoàn các nước trong tiểu vùng sông Mekong sang tham dự chương trình giao lưu Biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba năm 2000.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh bày tỏ niềm vui mừng chào đón các nước sang tham dự chương trình Giao lưu biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba, khẳng định mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước là những tình cảm láng giềng, truyền thống tốt đẹp.
Chương trình giao lưu tới đây sẽ là cơ hội để Việt Nam và các nước bạn củng cố tình hữu nghị, gắn bó thủy chung đời đời tốt đẹp.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cũng mong rằng trong thời gian tới, mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước bạn sẽ đi vào chiều sâu, phát triển lên một tầm cao mới, đó là quan hệ đa phương, cùng giúp đỡ nhau tiến bộ vì nền hòa bình, ổn định và bền vững trong khu vực.